Trường Đại học Nông Lâm Huế vừa tổ chức tặng quà và tổ chức các chuyến xe miễn phí đưa gần 500 sinh viên nghèo về quê đón Tết.
Đây là hoạt động có ý nghĩa nhằm giúp những sinh viên nghèo có hoàn cảnh khó khăn có điều kiện về quê ăn Tết Nguyên đán cùng với gia đình.
Đây là những sinh viên nghèo ở các tỉnh xa xôi trong khu vực miền Trung Tây Nguyên đang học tập tại trường Đại học Nông Lâm Huế.
Được hỗ trợ xe về quê ăn Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Chương trình tổ chức các chuyến xe miễn phí dành cho gần 500 sinh viên từ Huế đi về hai điểm là Nghệ An và Bình Định cùng một số tỉnh khác lân cận.
Đồng thời tặng 100 xuất quà cho 100 sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Theo trường Đại học Nông Lâm Huế, năm nay số sinh viên được hỗ trợ xe về quê đón Tết tăng hơn năm ngoái hơn 100 người.
Các em được hỗ trợ vé xe là những em có hoàn cảnh khó khăn đang học tại trường.